Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ John Kerry nhân dịp ông sang thăm và làm việc.
Tại Việt Nam. Trong buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao những đóng góp của cựu Ngoại trưởng vào quá trình thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, cũng như các đề xuất của ông đối với quá trình phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh chủ trương của Việt Nam về phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng sạch. Thủ tướng cho biết, chính phủ đã có các chính sách thúc đẩy lĩnh vực này.
Thời gian qua, nhiều dự án về năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời đã được triển khai ở Việt Nam.
Trong quan hệ với Hoa Kỳ, Thủ tướng nhấn mạnh rằng Việt Nam cũng mong muốn cân bằng cán cân thương mại với đối tác quan trọng này.
Ở một số nước có những hợp đồng dự án điện mặt trời có mức giá rất thấp, khoảng từ 2,9 đến 3 cent cho 1 kW.
Nguồn năng lượng này ngày càng có nhiều triển vọng phát triển trong thời gian tới và dần thay thế than đá.
Ông đề xuất thành lập một liên doanh giữa đối tác Mỹ và phía Việt Nam trong việc phát triển nguồn năng lượng sạch.
Tại buổi tiếp đoàn đại biểu Hội luật sư Hoa Kỳ do bà Hilary Bass, Chủ tịch hội làm trưởng đoàn, sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định, Chính phủ Việt Nam rất quan tâm đến nghề luật sư và luôn luôn tạo điều kiện cho nghề quan trọng này phát triển trong một xã hội dân chủ, công khai minh bạch.
Không chỉ thời gian qua mà cả thời gian tới.
Để bảo đảm pháp luật được thực thi tốt nhất. Bà Hilary Bass bày tỏ vui mừng vì giữa đoàn đại biểu Hội luật sư Hoa Kỳ và Liên đoàn Luật sư Việt Nam đã ký thỏa thuận hợp tác.
Và khẳng định sẵn sàng giúp đỡ những bước phát triển tiếp theo của Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Bà cũng thông báo kết quả thành công của cuộc hội thảo hôm nay giữa đoàn đại biểu Hội Luật sư Hoa Kỳ và Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Về quy tắc đạo đức và quy tắc ứng xử nghề nghiệp của luật sư tại Việt Nam cũng như Hoa Kỳ.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục thắt chặt mối quan hệ tốt đẹp với Liên đoàn Luật sư Việt Nam trong thời gian tới.
Sáng nay trong phiên họp thứ 20 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sau khi cho ý kiến về dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Các đại biểu đã thảo luận về công tác triển khai, phân công, chuẩn bị cho hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
APPF 26. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Báo cáo của Ủy ban Đối ngoại cho biết, đã có 20 đoàn khách quốc tế đăng ký, trong đó 8 đoàn là cấp Chủ tịch Quốc hội, 6 đoàn cấp Phó Chủ tịch Quốc hội.
Dự kiến số lượng các đại biểu sẽ lên đến 300 đại biểu.
Một số ủy ban của Quốc hội, cơ quan, ban ngành chuyên môn sẽ tham gia thảo luận tại các phiên họp.
Bao gồm những nội dung như vấn đề về chính trị an ninh do đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội phát biểu đề dẫn.
Trong phiên này, thảo luận về thúc đẩy ngoại giao vì hòa bình, an ninh thịnh vượng trong khu vực và thế giới.
Bộ Ngoại giao, Ủy ban Quốc phòng An ninh, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng tham gia thảo luận nội dung.
Đấu tranh phòng chống khủng bố quốc tế và tội phạm xuyên quốc gia.
Các vấn đề khác như phát triển nông nghiệp bền vững, tăng cường hành động nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đẩy mạnh hợp tác văn hóa trong khu vực cũng đã có sự phân công tham gia cụ thể.
Tính đến thời điểm hiện tại, các bước chuẩn bị cho hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF đã hoàn tất và sẵn sàng tổ chức thành công APPF 26.
Sáng nay, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười tám
Hội nghị được tổ chức trực tuyến tại ba điểm cầu Hà Nội, Đà Nẵng, Thành.
phó thủ tướng vũ đức đăng thủ tướng vũ đức đăng thủ tướng vũ đức đăng
Đã đến dự và chỉ đạo tại điểm cầu Hà Nội.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, việc có những hành vi làm khơi gợi lòng tham vật chất của mọi người.
Là sai bản chất truyền thống của lễ hội.
Chính vì thế, Phó Thủ tướng lưu ý, năm nay Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phải đặc biệt chú trọng việc quản lý lĩnh vực này.
Lễ hội bây giờ nói gì thì nói, vẫn còn rất nhiều thứ bức xúc.
Thì tới đây phải nhìn thẳng vào. Lát tôi sẽ năm tới là phải làm.
Bằng được cái câu chuyện chấn chỉnh cái lễ hội.
Hôm trước tôi nói với Bộ rồi, ngay cái dịp đầu xuân mới năm 2018 này.
Tết Nguyên đán này, Tết truyền thống này chúng ta phải làm bằng được.
Và không phải làm lúc đấy mới đi kiểm tra.
Bây giờ tôi đã đề nghị bộ đi kiểm tra một vòng các nơi mà thường vẫn xảy ra sự cố.
Chúng ta phải chấn chỉnh bằng được cái này.
Phó Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra các ý kiến đa số đề cập đến lĩnh vực du lịch.
Thể thao mà không đề cập đến vấn đề gia đình.
Trong bối cảnh đạo đức xã hội xuống cấp suy thoái.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng có quá ít các tác phẩm có giá trị nghệ thuật.
Rồi chúng ta có quá ít các tác phẩm nghệ thuật có giá trị.
Như sân khấu các đồng chí nói rồi.
Vậy thì bây giờ phải làm gì?
Đặt hàng đào tạo.
Đề nghị chỉ đạo là đặt hàng chính thức đi.
Bao nhiêu suất đào tạo đấy.
Đặt hàng quan trọng là Bộ Trung ương đặt hàng để làm mẫu cho các tỉnh đặt hàng.
Đặt hàng đào tạo.
Những cái chuyên ngành hiếm.
Những chuyên ngành không có người học.
Và đến là đặt hàng cả tác phẩm.
Thì mình phải làm mẫu để rồi bên dưới địa phương người ta cùng làm vào.
Mình phải quyết tâm mình làm này.
Chứ mình có nói chung là sân khấu suy thoái rồi nghệ thuật xuống.
Nhưng mình không có làm cụ thể thì không được.
Tôi đề nghị làm gấp cái đấy.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cho biết.
Tới đây, Bộ sẽ chủ trì một hội nghị hẹp để bàn về việc chấn chỉnh lễ hội.
Đối với lĩnh vực du lịch.
Bộ trưởng đồng ý với ý kiến.
Của Phó Thủ tướng, du lịch nước ta dù tăng trưởng.
Nhưng vẫn chưa tương xứng với tiềm năng.
Dù vậy, người đứng đầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng lo ngại việc tăng trưởng quá nóng.
Sẽ làm phát sinh nhiều vấn đề.
Mà nền tảng chưa được chuẩn bị.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện.
Với đà tăng trưởng này.
Việt Nam sắp đuổi kịp Indonesia về du lịch.
Trước đó trình bày trong báo cáo.
Công tác văn hóa thể thao và du lịch.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Với sự nỗ lực của toàn ngành.
Du lịch đã có những bước tăng trưởng vượt bậc.
Đóng góp vào sự tăng trưởng chung của đất nước.
Các chỉ tiêu về lượng khách du lịch quốc tế.
Nội địa và tổng thu từ khách du lịch.
Đều tăng trưởng vượt mức kế hoạch đề ra.
Ngành du lịch hoàn thành.
Nhiều nhiệm vụ quan trọng được giao.
Năm 2017, du lịch Việt Nam.
Đón 12,9 triệu lượt khách quốc tế.
Tăng hơn 2,9 triệu lượt khách.
Tổng thu từ khách du lịch.
Đạt hơn 510.900 tỷ đồng.
Hôm nay tại Hà Nội.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Y tế.
Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết chương trình.
Khám chữa bệnh nhân đạo.
Và chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười bảy
Với chủ đề chung sức hành động.
Vì sức khỏe cộng đồng.
Chương trình nhằm huy động sự tham gia.
Của toàn xã hội đối với hoạt động khám.
Chữa bệnh nhân đạo, góp phần chăm sóc.
Sức khỏe cho các đối tượng nghèo khó khăn.
Gia đình chính sách xã hội.
Sau 4 năm triển khai, chương trình đã.
Tổ chức hơn 13 đợt khám bệnh.
Cấp thuốc miễn phí cho hơn 6 triệu lượt người.
Đồng thời tổ chức hơn 11.000 đợt.
Tư vấn sức khỏe, tặng hàng triệu phần quà.
Cho các đối tượng đặc biệt khó khăn.
Tổng trị giá chương trình đạt trên một.
Tỷ đồng. Kết quả của chương trình.
Đã được cấp ủy, chính quyền các cấp.
Nhân dân các địa phương ghi nhận và đánh giá cao, góp phần quan trọng trong việc.
Trương xã hội hóa, công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân và công tác an sinh xã hội của Đảng.
Nhà nước đem lại niềm vui cho.
Hàng triệu người nghèo và đối tượng chính sách.
Trong cả nước.
Hôm nay tại khu vực biển Cát Hải.
Thành phố Hải Phòng, cơ quan nghiệp vụ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã kiểm tra.
Tạm giữ phương tiện và hàng hóa.
Của hai tàu mang số hiệu.
Và HP 20.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu HP 888 TS.
Do anh Vũ Thế Toàn.
Tuổi, trú tại xã Tiên Hưng.
Huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
làm thuyền trưởng đang chở khoảng mười bốn.
lít dầu đeo.
Tàu HP 2040 do ông Trần Văn Tâm.
Tuổi, trú tại xã An Lư.
Huyện Thủy Nguyên làm thuyền trưởng.
chở hơn 20 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng hai tàu đều không.
Xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh tính hợp pháp của toàn bộ số dầu trên.
Hiện cơ quan nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
đã tiến hành lập biên bản.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa.
Của hai tàu để tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Theo nguồn tin báo của người dân.
Vừa qua, Công an huyện Khoái Châu.
Tỉnh Hưng Yên đã kiểm tra.
Tại vườn của gia đình bà Phan Thị Thịnh.
Ở thôn Yên Lịch, xã Dân Tiến.
Phát hiện trong vườn có chứa.
Khoảng 4 mét khối phế liệu.
Là các đầu đạn, vật liệu nổ.
Trọng lượng khoảng hơn 4 tấn.
Qua điều tra xác minh.
Cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên bước đầu xác định.
Số vật liệu nổ trên là của anh Nguyễn Đức Doanh.
Ở xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu.
Là chủ thu mua phế liệu.
Để nhờ ở vườn nhà bà Thịnh.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Nguồn gốc số đầu đạn nói trên.
Đồng thời phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên.
Để xử lý số đầu đạn trên theo quy định.
Còn tại tỉnh.
Nghệ An, hôm nay Công an thành phố Vinh.
Đã tổ chức tiêu hủy gần 10 tấn hàng hóa.
Là thực phẩm bẩn.
Trong đợt tiêu hủy này.
Đội cảnh sát môi trường công an thành phố Vinh.
Đã tiến hành tiêu hủy hơn 5 lít dầu ăn.

kg các mặt hàng.
Gồm ruốc bông, siro, mực khô.
Mứt bí, quẩy, bim bim.
Thịt sấy khô, nem, thạch rau câu.
Và hơn 500 súng nhựa là đồ chơi.
Trẻ em có tính bạo lực nguy hiểm.
Toàn bộ số hàng nói trên đều không có nhãn mác.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Và đã được xử lý vi phạm hành chính.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy.
Bằng phương pháp đốt và trôn lấp.
Tại bãi xử lý rác thải đúng quy trình.
Bảo đảm vệ sinh môi trường.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Môi trường.
Phối hợp với cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Kiên Giang.
Đã tiến hành kiểm tra ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 68C.
Do tài xế Nguyễn Văn Phụng.
Tuổi ở huyện Phước Long.
Tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Phát hiện trên xe có chở hơn 1 tấn tôm sú.
Có tiêm tạp chất.
Theo đó, vào khoảng thời gian trên.
Lực lượng công an phát hiện chiếc xe tải này.
Có chở hơn 60 thùng xốp.
Bên trong chứa khoảng 1.200 kg tôm sú.
Đã tiêm tạp chất nên tiến hành tạm giữ.
Đồng thời kết hợp với Chi cục Quản lý nông.
Thủy sản tỉnh Kiên Giang.
Lấy mẫu xét nghiệm thì trong toàn bộ số tôm này.
Đều có chứa chất aga.
Hay còn gọi là rau câu.
Tại cơ quan công an, Phụng thừa nhận do hám lợi.
Nên Phụng đã thuê người bơm tạp chất.
Vào tôm sú nói trên.
Sau đó vận chuyển đến cửa khẩu biên giới Hà Tiên.
Bán cho thương lái phía Campuchia.
Hiện cơ quan chức năng đã tạm giữ.
Số tăng vật vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, chính phủ Hàn Quốc đang tìm.
Cách hỗ trợ cho phái đoàn đông đảo của Triều Tiên.
Gồm nhiều quan chức và vận động viên.
Tham gia Thế vận hội mùa đông sắp tới.
Mà không vi phạm các biện pháp trừng phạt.
Của quốc tế áp đặt đối với Bình Nhưỡng.
Một nguồn tin từ chính phủ Hàn Quốc nêu rõ.
Nên cân nhắc nới lỏng các biện pháp trừng phạt tạm thời.
Và đó là cách để làm ấm lên mối quan hệ liên triều.
thông qua Thế vận hội mùa đông sắp tới.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng.
Chính phủ không nên làm suy yếu các lệnh trừng phạt.
Của cộng đồng quốc tế, bởi điều này.
Sẽ làm giảm áp lực đối với Triều Tiên.
Về vấn đề hạt nhân và tên lửa.
Ngoài ra, nguồn tin trên cũng cho biết.
Vấn đề hiện nay đối với chính phủ Hàn Quốc.
Là làm thế nào để vận chuyển và đáp ứng.
Cơ sở vật chất cho đoàn đại biểu đông đảo.
Của Triều Tiên trong thời gian diễn ra.
Thế vận hội Pyeongchang mà không vi phạm.
Các lệnh trừng phạt đối với Bình Nhưỡng.
Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã tham gia cuộc meeting đầu tiên.
Trong chiến dịch bầu cử của ông.
Với tư cách là một ứng cử viên độc lập.
Không theo danh sách đảng.
Tổng thống Putin cho biết.
Mục đích tranh cử của ông lần này.
Là muốn nâng cao thu nhập cho người dân.
Cũng như cải thiện tình hình xã hội của đất nước.
Xây dựng một nước Nga hiện đại.
Có hệ thống chính trị mềm mỏng.
Vào nền kinh tế công nghệ cao.
Tổng thống Putin đã đảm đương.
Cương vị Tổng thống Nga.
Hai nhiệm kỳ 4 năm liên tiếp.
Sau đó chuyển sang làm thủ tướng Nga.

Ông đã đắc cử Tổng thống Nga.
Với nhiệm kỳ thứ ba kéo dài 6 năm.
Theo hiến pháp sửa đổi.
Hiện nay tỷ lệ ủng hộ ông Putin.
Có xu thế tăng, luôn ở mức trên 80.
Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel.
Đã có bài phát biểu.
Nhấn mạnh ý nghĩa và tầm quan trọng.
Của kế hoạch hành động toàn diện chung.
Thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Mà nhóm P5+1 đã đạt được với Iran.
Đồng thời cho rằng.
Nên tách biệt thỏa thuận.
Với chương trình tên lửa của Iran.
Phát biểu với báo giới trước khi tiến hành.
Cuộc gặp tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Với người đồng cấp Iran, Anh, Pháp.
Và Liên minh châu Âu.
Ngoại trưởng Đức Gabriel nêu rõ.
Thỏa thuận hạt nhân Iran có vai trò trung tâm.
Đối với an ninh của châu Âu.
Do vậy, Đức sẽ hợp tác với các đối tác.
Nhằm duy trì và triển khai thỏa thuận hạt nhân này.
Ông Gabriel cho rằng.
Nên tách bạch hai vấn đề.
Một bên là cần duy trì thỏa thuận hạt nhân.
Với Iran và một bên là vai trò.
Của Iran trong khu vực.
Cũng như chương trình tên lửa của nước này.
Theo một quan chức ngoại giao châu Âu.
Mục đích của cuộc gặp giữa các nhà lãnh đạo ngoại giao.
Các nước là nhằm gửi đến Washington.
Thông điệp rằng Iran đã nghiêm túc.
Tuân thủ thỏa thuận và việc tiếp tục.
Duy trì thỏa thuận này tốt hơn nhiều.
So với phương án cô lập Tehran.